Nguyễn Văn Dũng, chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã lên kế hoạch ra tay sát hại vợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vào trưa ngày hôm qua 12 tháng 12, chị Lê Thị Cẩm điều khiển xe mô tô chở Nguyễn Văn Dũng.
Lưu thông trên quốc lộ 91, khi đến đoạn thuộc tổ 17 ấp Bình Hưng 2, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú.
Dũng lấy dao thủ sẵn trong người ra đâm nhiều nhát khiến vợ gục tại chỗ và chết trên đường đến bệnh viện.
Còn Dũng thì bị người dân giữ lại, giao cho lực lượng công an.
Tại cơ quan công an, bước đầu Dũng khai nhận giết vợ do ghen tuông.
Hiện vụ việc đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Cũng vì ghen tuông, Lê Thanh Tùng, 29 tuổi, chú huyện Hòa Vang đã thủ sẵn dao đâm một bị hại chú tỉnh Quảng Trị.
Khiến anh này tử vong. Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Thanh Tùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, Tùng và chị Nguyễn Thị Ngọc Hà là vợ chồng.
Tháng 4 năm 2022, Hà có quen anh Lê Công Triệu Trường Giang, quê ở tỉnh Quảng Trị và nảy sinh tình cảm.
Vào chiều ngày 8 tháng 6, Tùng biết vợ đang ăn nhậu cùng với Giang và nhóm bạn.
Quá bực tức, Tùng lấy dao đâm vào ngực khiến Giang gục tại chỗ.
Mặc dù đã ra sức cấp cứu nhưng Giang vẫn tử vong.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Tùng 15 năm tù về tội giết người.
Một băng nhóm cướp giật manh động trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị xóa sổ.
Nhóm này có từ 3 cho đến 4 đối tượng.
Và con mồi mà chúng chuyên nhắm đến là các cô gái trẻ lơ là bảo vệ tài sản trong quá trình tham gia giao thông để ra tay.
Ba đối tượng gồm Đặng Tuấn Linh sinh năm 1990, Nguyễn Ngọc Hợp sinh năm 2003 và Trần Cường sinh năm 1996.
Thường thuê phòng trọ giá rẻ, khách sạn, lưu trú sống cùng nhau.
Cả ba đều là những con nghiện ma túy nặng, lý lịch bất hảo.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại khách sạn và nhà riêng.
Thu giữ nhiều giấy tờ tùy thân của các nạn nhân, tăng vật của các vụ cướp trước đó.
Thưa quý vị, các tổ công tác đặc biệt 979 của Công an tỉnh Khánh Hòa thành lập đến nay đã được 2 tháng.
Dù mới đi vào hoạt động một thời gian ngắn, thế nhưng các tổ này đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm và hành vi vi phạm.
Pháp luật về đêm. Với tinh thần quyết tâm cao trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Các lực lượng đã có sự phối hợp chặt chẽ, tạo nên sức mạnh tổng hợp, răn đe, trấn áp tội phạm.
Vừa gây ra vụ cướp giật tài sản của du khách, hai đối tượng này đã bị tổ công tác 979 của Công an Khánh Hòa phát hiện bắt giữ.
Nhóm thanh thiếu niên này đang trên đường mang hung khí đi đánh nhau với một nhóm khác.
Thì bị tổ công tác 979 phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Chạy xe máy tốc độ cao, lạng lách.
Đánh võng, nẹt bô gây mất an ninh trật tự.
Những thanh thiếu niên này cũng đã bị tổ công tác 979 kiểm tra xử lý.
Tuần tra vào những khung giờ cao điểm ở khắp các địa bàn.
Các tổ công tác 979 của công an tỉnh và công an các địa phương đã kịp thời kiểm tra, phát hiện, xử lý hàng trăm vụ việc.
Qua đó góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng 979 của Công an tỉnh Khánh Hòa được thành lập.
Thì ngoài cái nhiệm vụ.
Là tuần tra vũ trang kiểm soát dọc các tuyến đường trên địa bàn.
Thì chúng tôi còn thực hiện cái nhiệm vụ là.
Thành lập các chốt tại các điểm mà ban chỉ đạo yêu cầu.
Thường cái chốt này chúng tôi thành lập tại những cái địa điểm mà trục đường chính.
Có nhiều phương tiện giao thông qua lại.
Thì cái nhiệm vụ chính của các chốt.
Là kiểm tra, kiểm soát những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là tập trung vào các nhóm đối tượng thanh thiếu niên tụ tập quấy rối.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Công an tỉnh và công an các huyện, thị, thành phố trên địa bàn.
Đã đồng loạt triển khai các tổ công tác đặc biệt 979.
Sau 2 tháng hoạt động, các tổ công tác 979 đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trong công tác phòng ngừa, chấn áp các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật trên đường phố về đêm.
thông kê từ ngày mười tháng mười năm hai nghìn mười ba là các tổ công tác chín trăm bảy mươi chín đã đạt được nhiều kết quả tích cực

5.000 lượt cán bộ chiến sĩ tuần tra vũ trang và lập chốt kiểm soát.
Qua đó đã phát hiện 392 trường hợp với 461 đối tượng vi phạm.
Trong đó các lỗi vi phạm chủ yếu là vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản.
Sử dụng xe máy không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc, nghi là xe máy do phạm tội mà có.
Mang theo vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ, gây dối trật tự công cộng, đánh bạc, cướp giật.
Trong thời gian tới, các tổ 979 công an tỉnh tiếp tục khắc phục khó khăn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, kiên quyết đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Góp phần phòng ngừa, ngăn chặn các loại tội phạm.
Nhất là trong giai đoạn trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
Góp phần thực hiện thắng lợi đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự địa bàn.
Ban đêm là điểm các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật diễn biến phức tạp nhất.
Kể từ khi tổ công tác 979 đi vào hoạt động, tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã có những chuyển biến rõ nét.
Không những thế, ý thức chấp hành pháp luật của đại đa số người dân cũng đã được nâng cao.
Đặc biệt là tình trạng vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông đã giảm đáng kể.
Những kết quả này chính là động lực để cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn, gian khổ, hoàn thành tốt nhiệm vụ, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ban hành kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 11 bị can trong vụ án đưa và nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6004D thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Tuấn.
Các bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ gồm Lương Minh Tú cùng với 8 đăng kiểm viên.
Cơ quan công an cũng đề nghị truy tố Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T.
Và Lê Tín Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang.
Cùng về tội đưa hối lộ.
Năm 2022, trong quá trình thực hiện quy trình đăng kiểm các phương tiện là xe ô tô.
Lương Minh Tú với vai trò là giám đốc đã chỉ đạo, bàn bạc, thỏa thuận với các đăng kiểm viên.
Thực hiện việc nhận tiền của các chủ xe để bỏ qua lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật để cho xe được đăng kiểm.
Với số tiền là hơn 1,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xe ô tô đâm nhiều người và phương tiện rồi bỏ chạy.
Công an thị trấn Tây Yên Tử, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Đã phối hợp với công an huyện Sơn Động bắt giữ tài xế ô tô gây tai nạn.
Tài xế điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 98A 38068 đâm liên tiếp vào hai phương tiện.
Làm ba người bị thương, được xác định là Hà Huy Điệp, trú tại huyện Sơn Động.
Trước đó vào khoảng 14 h chiều ngày hôm qua 12 tháng 12, trên đường tỉnh 290.
Đoạn qua thị trấn Tây Yên Tử, huyện Sơn Động xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Giữa một ô tô và một xe đạp khiến ba người bị thương.
Đáng chú ý là sau khi lấn làn đường và gây ra tai nạn.
Tài xế xe ô tô đã điều khiển phương tiện bỏ chạy.
Khỏi hiện trường. Tại cơ quan công an, tài xế Hà Huy Điệp được kiểm tra nồng độ cồn.
Và phát hiện vi phạm ở mức 0,872 mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Sơn Động để tiếp tục điều tra.
Làm rõ các tình tiết trong vụ tai nạn và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.